Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh tối ngày hôm qua đã có văn bản về việc điều chỉnh áp dụng biện pháp cách ly xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
theo chỉ thị số 16 sang giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19 đối với một số phường thuộc thành phố Bắc Ninh.
Cụ thể các phường Vũ Ninh, Đáp Cầu, Kinh Bắc, Vạn An, Nam Sơn, Khắc Niệm thuộc thành phố Bắc Ninh.
Sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Với thời gian thực hiện bắt đầu từ giờ ngày 2 tháng 7 cho đến khi có thông báo mới.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Ninh chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Trong việc chỉ đạo thực hiện giãn cách xã hội tại địa bàn quản lý theo quy định.
Đồng thời tuyên truyền người dân không được lơ là, chủ quan, thực hiện nghiêm chỉ thị số.